Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội thảo World Ski East Kazan năm 2019, bài học trong đào tạo nghề nghiệp và huấn luyện thí sinh.
Hội thảo được tổ chức nhằm tăng cường năng lực, chất lượng tổ chức các kỳ thi tay nghề cấp cơ sở, cấp quốc gia, ASEAN và thế giới, đặc biệt là chuẩn bị cho việc lựa chọn thí sinh và tổ chức huấn luyện đối với kỳ thi tay nghề quốc gia 2020 diễn ra trong năm tới.
Tại cuộc thi tay nghề thế giới diễn ra tại Kazan, Nga vừa qua, Việt Nam đã đổi màu huy chương khi lần đầu tiên trong 7 lần thi, đoàn Việt Nam đạt huy chương bạc. Đây cũng là kinh nghiệm để Việt Nam tiếp tục đạt thành tích cao trong các kỳ thi sắp tới.
Hội thảo có sự trao đổi, chia sẻ từ các chuyên gia nước ngoài, các chuyên gia đào tạo, các đơn vị có thí sinh tham gia và huấn luyện thí sinh và thí sinh.